Trú tại Án Lại, xã Nguyễn Huệ, huyện Hòa An, 5 năm tù về tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, bị cáo Triệu Văn Quân là cán bộ văn hóa của xã Nguyễn Huệ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Quân đã làm giả giấy tờ để chiếm đoạt tiền chế độ chính sách từ năm 2011 đến năm 2013.
Tổng số tiền mà Quân chiếm đoạt là hơn 100 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Triệu Văn Quân 5 năm tù giam.